Thường là các bạn trẻ chưa có công việc ổn định nhưng lại tin vào những lời chào mời.
Làm việc nhẹ lương cao trên các nền tảng mạng xã hội.
Lương cao đâu chưa thấy mà nhiều người còn bị hành hạ, bị mất tiền.
Thậm chí là phải nhờ đến các cơ quan chức năng để giải cứu.
Tin vào lời mời chào hấp dẫn tuyển lao động làm việc tại Campuchia.
Với mức lương từ 700 đến 1.000 đô la Mỹ một tháng trên mạng xã hội.
Nhiều nạn nhân sẵn sàng vượt biên sang Campuchia với một ước mơ về công việc ổn định, lương cao.
Vậy mà những thanh niên này bị bán vào đường dây chuyên thực hiện hành vi lừa đảo.
Làm việc 15 giờ mỗi ngày hoặc bị bán vào các sòng bài, bị tra tấn, đánh đập, đòi tiền chuộc.
vậy mà những thanh niên này bị bán vào các sòng bài bị tra tấn đánh đập đánh đập đánh đập đánh đập

Riêng trên địa bàn tỉnh An Giang thời gian qua, cơ quan công an tỉnh đã tiếp nhận nhiều đơn kiến nghị giải cứu.
Từ những người thân của những người bị lừa đảo.
Nếu người dân của chúng ta muốn có nhu cầu về việc làm hay đi lao động ở nước ngoài.
Thì nên tìm hiểu kỹ thông tin và liên hệ với các trung tâm giới thiệu việc làm.
Hợp pháp để được hướng dẫn cụ thể.
Không chỉ là thanh niên trẻ cần tìm việc làm tại các tỉnh thành phố miền xuôi.
Mà tình trạng sập bẫy việc nhẹ lương cao cũng xảy ra cả với những thanh niên vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đang làm việc tại khu công nghiệp tỉnh Bắc Ninh, nhưng tin và nghe theo lời quảng cáo trên mạng xã hội.
Với lời hứa làm việc trên máy tính với mức lương cao, em Tần A Sài đã bị lừa sang Campuchia để nhận việc.
Khi sang tới nơi, những công việc nhẹ nhàng, lương cao.
Lại là thực hiện các app trên mạng.
Khi không làm được việc, Sai đã bị đe dọa và bị ép phải gọi về nhà cho gia đình.
Bỏ ra số tiền gần 100 triệu đồng để chuộc mình về với gia đình. Trước em ở Bắc Ninh xong được nhắn tin cho mạng xuống Bình Dương làm, rồi họ đi đưa đón sang Campuchia nên không biết làm.
Còn trên địa bàn tỉnh Gia Lai, chỉ vì tin vào những thủ đoạn lừa đảo.
Với hình thức nhắn tin gọi điện.
Nhiều gia đình quyết liều đem bán hết những tài sản có giá trị của gia đình.
Như châu bò, công nông, xe cộ, cho thuê đất sản xuất lâu năm.
Để tham gia đường dây vượt biên với mong muốn kiếm việc đổi đời.
Bán hết tài sản, anh Siêu Phương đã đưa vợ và hai con nhỏ vượt biên.
Bán những con bò là 41 triệu. Mấy con? Là 6 con. Và thuê thêm đất nữa là 30 triệu.
Sau năm còn.
Tiền góp thì cũng tầm 7 8 triệu gì đó trong túi rồi.
Chuyển tiền vào tài khoản của người mà nó chuyển cho mình là giờ mất tay trắng rồi, không còn gì nữa.
Cũng với thủ đoạn trên, gia đình chị Siêu Hơ Piếc gom hết tài sản chuyển cho đối tượng 90 triệu đồng để vượt biên.
Chỉ khi sang đến nơi đất khách, gia đình chị mới biết là bị lừa.
Nhưng tất cả đã quá muộn.
Bán được xe công nông 77 triệu. Còn xe còn mười mấy triệu tiền nhà dành lại, tiền trong nhà. Giờ hết tiền nó không còn tiền nữa. Nó bị lừa mình.
Từ đầu tháng 2 đến nay, Công an tỉnh Gia Lai đã ngăn chặn 19 người trên địa bàn hai huyện vượt biên, bắt tạm giữ 5 người tổ chức cho người khác vượt biên.
Mặc dù chỉ là bị lừa đảo bởi những lời hứa kiếm tiền trên thế giới.
Mạng, nhiều gia đình mất trắng tài sản, nhiều đứa trẻ suýt mất cơ hội có được cuộc sống bình thường.
Hơn 2 ngày sau khi được giải cứu trở về gia đình, em Y Liên, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum vẫn chưa hết bàng hoàng khi kể về những tháng ngày cơ cực bị bán làm việc tại Campuchia.
Khi em bị một đối tượng trên mạng lừa bán cho một công ty của Trung Quốc với giá 1.800 đô la Mỹ.
May mắn cô được lực lượng biên phòng Kon Tum và Tây Ninh phối hợp giải cứu.
Thực tế việc.
Lừa đảo kiểu việc nhẹ lương cao đánh trúng vào tâm lý của thanh niên, người thất nghiệp, kiếm tiền dễ dàng, hoa hồng cao, lương trả trong ngày.
Lợi nhuận sẽ được chi đủ trong thời gian đầu và sau đó là các chiêu trò chiếm đoạt tài sản.